Với tội danh án giết người cướp tài sản, bị cáo Trương Hoài Trọng sinh năm 1995.
Tạm trú tại thành phố Cà Mau, đã bị lãnh án tử hình.
Theo cáo trạng, Trương Hoài Trọng có mối quan hệ quen biết với nạn nhân là chị Dương Hồng Đào.
Sinh năm 1995, trú tại huyện Cái Nước. Vào đêm ngày 10 tháng 11 năm 2015, khi hai người thuê phòng nghỉ.
Tại phường 9 thành phố Cà Mau, Trọng đã dùng tay bóp cổ nạn nhân đến chết và lấy đi toàn bộ.
Trang sức bằng vàng trên người chị Đào, sau đó mang về đưa cho bà Dung, mẹ của Trọng.
Và Trần Hoài Yên đem bán được hơn 15 triệu đồng.
Kết thúc phiên xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau đã tuyên án Trương Hoài Trọng tử hình.
Tội giết người, 3 năm tù tội cướp tài sản, hình thức chung án tử hình.
Còn đối với hai đối tượng Dung và Yên chỉ mức án 9 tháng tù giam về tội tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.